Sáng nay ngày 13 tháng 2, tức 28 Tết, tại khu công nghiệp Nomura, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng phối hợp với Công đoàn Khu Kinh tế thành phố tổ chức các chuyến xe.
Đưa công nhân tỉnh xa đang làm việc tại các đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn về quê đón Tết.
Với phương châm mọi người lao động đều được đón Tết vui xuân, các cấp công đoàn thành phố hỗ trợ 86 chuyến xe.
Và 2.231 vé xe. Trong đó, Liên đoàn Lao động thành phố hỗ trợ 20 chuyến xe đưa công nhân tỉnh xa về quê ăn Tết.
Công đoàn khu kinh tế phối hợp với các doanh nghiệp tổ chức 22 chuyến xe đường dài đưa hơn 1.000 công nhân.
Cùng người thân về quê. Ngoài ra, công nhân lao động không có điều kiện đi xe tập trung thì vẫn được hỗ trợ.
Tiền vé xe để đi xe ngoài. Hy vọng rằng người lao động sẽ có dịp nghỉ lễ vui vẻ, hạnh phúc.
Đầm ấm bên gia đình và một.
100% ra Tết sẽ đi làm trở lại.